Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị, hiện nay ngành bảo hiểm xã hội đang chi trả cho hơn 3,1 triệu người hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Hàng triệu lượt người hưởng trợ cấp bảo hiểm xã hội một lần, mai táng phí, ốm đau, thai sản, nghỉ dưỡng sức.
Phương thức chi trả được thực hiện bằng nhiều hình thức linh hoạt cho người hưởng như thanh toán trực tiếp, qua bưu điện hoặc qua thẻ ATM.
Trong đó hình thức chi trả thông qua thẻ ATM được đánh giá đem lại nhiều lợi ích.
Tuy nhiên, hình thức này hiện vẫn chiếm tỷ lệ chưa cao do nhiều nguyên nhân.
Và đây cũng là nội dung chính của chương trình Điểm tựa tương lai tuần này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ tháng 7 năm 2011, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam.
Thực hiện thí điểm công tác chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng qua hệ thống bưu điện tại 12 bưu điện tỉnh, thành phố.
Tháng 4 năm 2013, Chính phủ chính thức cho phép Tổng công ty Bưu điện Việt Nam và Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp triển khai.
Mở rộng công tác chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng qua biêu điện trên phạm vi toàn quốc.
Hiện Bưu điện Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ chi trả và quản lý cho hơn 3 triệu người hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Với tổng số tiền hơn 9.146 tỷ đồng một tháng. Công tác chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và quản lý người hưởng.
Được thực hiện thông qua hai hình thức chi trả bằng tiền mặt và chi qua thẻ ATM.
Mới 8 giờ sáng tại điểm chi trả lương hưu tại nhà văn hóa cụm dân cư số 1, phường Phúc Xá, quận Ba Đình.
đã chật kín người đến nhận chế độ hưởng lương hưu hàng tháng.
Địa bàn chi trả phường Phúc Xá thuộc Bưu điện Trung tâm 1, Bưu điện thành phố Hà Nội quản lý.
Chỉ tính riêng ba quận Hoàn Kiếm, Tây Hồ và Ba Đình, hàng tháng bưu điện thực hiện chi trả trợ cấp một lần.
Cho 1.169 lượt người và số tiền thực hiện cho công tác chi trả là 60 tỷ đồng.
Số lượt chi trả cho trợ cấp thất nghiệp trung bình có 700 lượt người tham gia, với số tiền trợ cấp tương ứng xấp xỉ 3 tỷ đồng.
Số lượt người tham gia chi trả lương hưu hàng tháng gần 60.000 người với số tiền tương ứng 275 tỷ đồng.
Với số lượng người đến tham gia chi trả giao dịch như vậy, để công tác chi trả không bị chậm trễ, Bưu điện thành phố Hà Nội đã chỉ đạo mở rộng các điểm chi trả.
Để bảo đảm người dân đi lại thuận tiện.
Bên cạnh đó, thực hiện bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ bưu điện về kiến thức bảo hiểm xã hội, giải đáp thắc mắc.
Đồng thời hướng dẫn phổ biến tới người dân mở rộng hình thức chi trả thông qua ngân hàng với tấm thẻ ATM.
Để giảm thiểu thời gian, chi phí đi lại.
Việc phổ cập và nâng cao kiến thức bảo hiểm xã hội thì thứ nhất là thông qua hàng tháng trước khi các kỳ chi trả.
Đều được tập huấn cho cán bộ công nhân viên tham gia công tác chi trả tất cả những cái chủ trương chính sách mới của Đảng và Nhà nước.
Các chế độ chính sách liên quan đến bảo hiểm xã hội.
Còn ngoài ra thì cũng mở các cái lớp đào tạo định kỳ thông qua các cái cơ quan bảo hiểm xã hội hỗ trợ để đào tạo cho nhân viên bưu điện.
Để nắm vững được các cái kiến thức.
việc phổ cập và nâng cao kiến thức bảo hiểm xã hội thứ nhất là thông qua hàng tháng trước khi các kỳ chi trả
đều được tập huấn cho cán bộ công nhân viên công tác chi trả đều được tập huấn cho nhân viên biêu điện để nắm vững được các kiến thức
Theo kế hoạch số 1764 KHBHCH thực hiện đẩy mạnh chi trả dịch vụ an sinh xã hội qua phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, lộ trình đến năm 2020, phấn đấu 20% số tiền chi trả an sinh xã hội tại địa bàn thành phố, quận, thị xã thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương được thực hiện qua ngân hàng theo quyết định số 241 QĐ-TTg.
Đến năm 2021, phấn đấu đạt 50% số người nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, mai táng phí, tử tuất, sử dụng phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt ở khu vực đô thị.
Theo nghị quyết số 02 NQCP, để hoàn thành được mục tiêu mà Bảo hiểm xã hội Việt Nam đề ra.
Đòi hỏi các địa phương cần phải tiếp tục hướng dẫn, tuyên truyền dưới nhiều hình thức.
Để người dân nắm được lợi ích cũng như quyền lợi.
Để khắc phục những khó khăn và nâng cao tỷ lệ người lĩnh lương hưu, trợ cấp xã hội qua thẻ ATM.
Thời gian tới, ngành bảo hiểm xã hội tích cực phối hợp với hệ thống bưu điện.
Các ngân hàng thương mại tăng cường tuyên truyền, tư vấn, hướng dẫn người dân biết về những tiện ích.
Của việc thanh toán qua tài khoản ATM, qua đó góp phần xây dựng một hệ thống thanh toán hiện đại.
Tiết kiệm chi phí và dễ tiếp cận cho những người hưởng chế độ an sinh xã hội.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi cũng xin được tạm dừng.